Sáng qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 9 bị cáo là cựu lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Ocean Earth Mường Thanh Viễn Triều.
Thuộc khu đất Bãi Dương, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Chín bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Nguyễn Chiến Thắng, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa.
Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh cùng 7 bị cáo nguyên là cựu lãnh đạo các sở.
Tài nguyên và Môi trường, Sở Tài chính, Sở Xây dựng, Sở Kế hoạch và Đầu tư và Cục Thuế tỉnh Khánh Hòa.
Cùng Phó Chủ tịch UBND thành phố Nha Trang. Tuy nhiên, trong phiên xét xử, ba bị cáo có đơn xin xét xử vắng mặt.
Theo cáo trạng, trong quá trình UBND tỉnh Khánh Hòa triển khai thực hiện dự án khách sạn và căn hộ cao cấp.
Oceanus, 9 bị cáo trên đã có nhiều sai phạm liên quan đến các khâu lựa chọn nhà đầu tư dự án.
Cấp giấy chứng nhận đầu tư, cấp giấy chứng nhận đầu tư điều chỉnh, thỏa thuận phương án kiến trúc.
Quy hoạch dự án, giao đất và cho thuê đất gây thất thoát tài sản của nhà nước hơn 350 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa khởi tố bị can bắt tạm giam Ngô Văn Hà.
Về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hồ sơ, trong thời gian giữ.
Chức vụ trưởng phòng tài chính kế hoạch huyện Giá Rai, nay là thị xã Giá Rai.
Với vai trò là người đứng đầu đơn vị mời thầu, đại diện chủ đầu tư, Phó Chủ tịch Hội đồng tổ chức.
Đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư dự án khu dân cư Nọc Nạng, phường 1, thị xã Giá Rai.
Bị can Hà đã vi phạm các quy định của pháp luật về đảm bảo công bằng.
Minh bạch trong hoạt động đấu thầu, dẫn đến gây thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 45 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố 5 bị can.
Về các hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện bắt giữ một vụ vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Tại km 31 650 thuộc thôn Khe Hà, xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Công an huyện Đắk Rông phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế, buôn lậu môi trường.
Công an tỉnh Quảng Trị phát hiện xe ô tô 30F 85573 đang lưu thông theo hướng từ thành phố Đông Hà đến Hướng Hóa.
Do Lê Duy Thế điều khiển.
Kiểm tra phương tiện phát hiện trong xe có một lồng sắt đang nhốt một cá thể hổ khối lượng khoảng 200 kg.
Qua đấu tranh, Thế khai nhận vận chuyển thuê cá thể hổ này từ Quảng Bình đến giao trả tại Quảng Trị với tiền công 3 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Rông đã tiến hành lập biên bản, đồng thời niêm phong và tạm giữ toàn bộ tang vật cùng các đồ vật, tài liệu có liên quan. Kính thưa quý.
Ủy ban Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ký thông báo về việc cảnh giác hành vi tuyên truyền thông tin dự án bất động sản trái pháp luật trên địa bàn.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân thị xã Phú Mỹ nhận được tin trên địa bàn phường Phú Mỹ có lễ động thổ dự án chung cư cao tầng thương mại Phú Mỹ Pearl Central với chủ đầu tư Sài Gòn Pearl và nhà thầu thi công là Phước Thanh.
Tuy nhiên qua rà soát, Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ thông báo chưa tiếp nhận hồ sơ dự án có tên chung cư cao tầng thương mại Phú Mỹ Pearl Central.
Đồng thời cơ quan này cũng chưa nhận được đề nghị đầu tư dự án trên địa bàn thị xã của Sài Gòn Pearl.
Để tránh tình trạng dự án chưa rõ thông tin làm thiệt hại cho người dân cũng như ảnh hưởng đến môi trường đầu tư trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ thông báo đến người dân trong và ngoài thị xã biết, đề cao cảnh giác, kịp thời phản ánh các thông tin giả mạo tương tự.
Các quảng cáo giao dịch bất động sản trái pháp luật đến công an thị xã Phú Mỹ hoặc Ủy ban nhân dân các xã phường để kịp thời xử lý.
Dự án xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành là dự án quan trọng quốc gia, trọng điểm ngành giao thông vận tải, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Với tính chất là đặc biệt quan trọng đó, bông hoa sen cách điệu của nhà ga T1, sân bay Long Thành đang lộ diện với quyết tâm cao nhất theo tiến độ đề ra.
Nhà ga hành khách T1, trái tim của dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành trong giai đoạn 1, đến thời điểm hiện tại.
Đường nét thiết kế hình hoa sen đã lộ diện.
Chủ đầu tư ACV đã chỉ đạo liên danh nhà thầu Victor Thổ Nhĩ Kỳ hoàn thành và đưa vào hoạt động 24 cẩu cáp.
Đã triển khai thi công các tuyến đường tạm kết nối với các tuyến đường công vụ hiện hữu của dự án, đạt khối lượng 100%, thi công đào đất đạt 100%, lắp đặt, đưa vào sử dụng 6 trạm biến áp 1.000 kVA.
Thưa quý vị, nơi tôi đang đứng là phần trước của nhà ga T1 sân bay Long Thành.
Thời điểm hiện tại thì đang có khoảng 1.000 công nhân cũng như là hàng trăm thiết bị máy móc để phục vụ cho xây dựng trong công trường.
Chủ đầu tư ACV đặt ra mục tiêu là sẽ hoàn thành các cái hạng mục xây dựng liên quan đến phần bê tông cốt thép trong giai đoạn trước mùa mưa tới.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành sẽ đạt cấp 4F theo phân cấp của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế, trở thành sân bay lớn nhất Việt Nam và hướng tới là một trong những cảng hàng không trung chuyển nhộn nhịp trong khu vực.
Có ý nghĩa quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh của quốc gia. Cùng với Tân Sơn Nhất tạo thành một cụm cảng hùng mạnh, hiện đại.
Tương lai trở thành một trong những trung tâm hàng không lớn của khu vực, thúc đẩy sức cạnh tranh của ngành hàng không Việt Nam trên con đường hội nhập quốc tế, góp phần thực hiện thành công đột phá chiến lược về hạ tầng giao thông theo nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Nhà ga T1 có công suất 25 triệu hành khách và 1,2 triệu tấn hàng hóa một năm.
Dự án giai đoạn 1 này được yêu cầu hoàn thành đưa vào khai thác thương mại cuối năm 2026. Kính thưa quý vị.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Thạch Tú, 19 tuổi, ngụ tại xã Lương Hòa, huyện Châu Thành và Lê Minh Phi, 25 tuổi, ngụ tại phường 7, thành phố Trà Vinh để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong khoảng thời gian từ tháng 8 đến tháng 12 năm 2023.
Trên địa bàn các xã Lương Hòa, Lương Hòa A và Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành liên tiếp xảy ra nhiều vụ mất trộm dây điện dùng để thắp sáng đèn đường, gây thiệt hại lớn về tài sản và bức xúc cho người dân.
Các đối tượng hoạt động có tính chất chuyên nghiệp, chuẩn bị sẵn công cụ phương tiện để thực hiện hành vi phạm tội kể cả ban ngày.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Châu Thành xác định Thạch Tú và Lê Minh Phi có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên mời về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Tú và Phi khai nhận trước đó đã thực hiện hành vi trộm cắp dây điện bằng cách sử dụng xe mô tô đi đến những nơi vắng vẻ ít người qua lại.
Dùng kiềm chuyên dụng mang theo sẵn để cắt trộn dây điện bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đề nghị người dân khi phát hiện sự việc có liên quan.
Cần nhanh chóng báo tin đến trực ban công an huyện qua số điện thoại 0294 387 2064 hoặc liên hệ công an địa phương nơi gần nhất để kịp thời giải quyết.
Năm 2023, có trên 155.000 phương tiện bị lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh tạm giữ trong quá trình xử lý, ngăn chặn hành vi vi phạm.
Dù áp dụng nhiều giải pháp, nhưng hiện số lượng phương tiện bị tạm giữ vẫn còn trên 52.000 phương tiện.
Theo thống kê của Công an thành phố Hồ Chí Minh, số phương tiện bị tạm giữ trong quá trình xử lý, ngăn chặn hành vi vi phạm năm 2023 là trên 155.000 phương tiện.